Đột nhập nhà dân trộm hai chiếc xe mô tô trị giá trên 70 triệu đồng.
Hai đối tượng Lê Quốc Cường và Đoàn Văn Tấn cùng trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã bị tạm giữ về hành vi trộm cắp tài sản. Cả hai đều mới chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Theo đó, Tấn điện thoại rủ Cường đi trộm cắp tài sản bán lấy tiền tiêu xài.
Phát hiện trong sân nhà người dân có hai chiếc xe mô tô, cả hai đã dùng đoạn bẻ khóa.
Lấy trộm xe rồi tẩu thoát trong đêm. Cường và Tấn đã tháo bỏ biển số xe.
rồi gắn biển số khác nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, trong quá trình mang đi tiêu thụ đã bị phát hiện bắt giữ.